còn đây là đối tượng hoàng đức khánh
Lê Thị Thoa là chị dâu của nạn nhân không thấy quán nước mở và phát hiện người phụ nữ nằm bất động trên giường. Bên cạnh đó có.

gặp nạn nhân nói chuyện chạy án và nhận trước một trăm linh triệu đồng
Dao ở trong quán chém nhiều nhát vào Nguyễn Văn Tuấn gây thương tích, sau đó Bình bỏ trốn. Tuấn được đưa đi cấp cứu nhưng.
đến cuối tháng sáu năm hai nghìn hai mươi

khiến nạn nhân nảy sinh nghi ngờ
nên đã đến cơ quan công an để trình báo
anh sơn có nói sơ bộ về kịch bản
Sống ở Hàn Quốc mới về Việt Nam không nắm vững các quy định của pháp luật, thêm tâm lý lo sợ ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh.
tự nhận mình là hoàng làm ở cơ quan tỉnh

cho đó là tôi sẽ đưa tiền cho anh sơn để anh ấy đi chạy án
anh nói là xong công việc cho tôi mấy chục

tôi thấy là tôi nhận thức pháp luật nó chưa được hết
Đưa tiền cho tôi, sau đó là tôi sẽ đưa tiền.
Cho anh Sơn để anh ấy đi chạy án. Anh nói là xong công việc cho tôi mấy.

Thông qua cái sự việc trên thì tôi đưa ra khuyến cáo.
Tất cả người dân là không nên tin tưởng các đối tượng lừa đảo.
Và nhất là trong cái thời nay là không có thể chạy án được.
Mình vi phạm đến đâu mà pháp luật sẽ xử lý nghiêm theo quy định đến đấy.
Công an tỉnh Tuyên Quang khuyến cáo.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Hơn hết cũng không nuôi ý định chạy án.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Và còn tiền mất tật mang.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Cho biết tính từ 6 h ngày 16 tháng 4 đến 18 h ngày 13 tháng 7.
Tròn 88 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 còn 16 ca.
Chiếm 4,3% tổng số ca mắc.
và đến thời điểm này việt nam có ba trăm năm mươi trên ba trăm linh

Hai bệnh nhân nhiễm covid mười chín được công bố khỏi bệnh.
Chiếm tỷ lệ trên 94%.
Và hiện có 11.256 người tiếp xúc gần.
Và nhập cảnh từ vùng dịch đang được cách ly.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Cho biết đơn vị đã tiếp nhận và điều trị 8 ca nặng.
Trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại đèo Ngọc Vin, xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy.
Ngoài một trường hợp đã tử vong do quá nặng.
Hiện vẫn còn hai trường hợp có diễn biến xấu.
Năm trường hợp còn lại sức khỏe đã dần ổn định.
Cụ thể nạn nhân là Phạm Thị Khuyên.
Chú tại huyện Sa Thầy, tỉnh Con Tum.
Bị đa chấn thương vùng ngực và dập phổi hai bên.
Đối với nạn nhân Nguyễn Văn Kiên.
Ở huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Bác sĩ cho biết hiện nạn nhân này đang bị hội chứng tiêu cơ phân cấp.
Do chấn thương.
Về cơ sở vật chất Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Cũng đáp ứng đủ các yêu cầu để điều trị cho các nạn nhân.
Nhất là đối với hai nạn nhân có diễn biến nặng.
Về hỗ trợ các nạn nhân.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia và Ban An toàn giao thông tỉnh Con Tum.
Đã đến bệnh viện hỗ trợ 10 triệu đồng.
Cho đại diện gia đình có người tử vong.
Và trao 2 triệu đồng.
Cho mỗi trường hợp bị thương nặng.
đang được điều trị.
Ba ngày vừa qua trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Đã xảy ra mưa lớn gây thiệt hại.
Về nhà cửa, hoa màu và sạt lở.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Theo thống kê đến sáng ngày 13 tháng 7.
Mưa lũ đã làm đổ sập và ngập lụt.
ngôi nhà của người dân.
Các huyện Tân Uyên, Tam Đường, thành phố Lai Châu.
Gần 15 hectare hoa màu của nhân dân.
Bị ảnh hưởng.
Và nhiều tuyến đường bị sạt lở vùi lấp.
Khiến cho việc đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Ước tính thiệt hại gần 5 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra.
Chính quyền địa phương đã tiến hành sơ tán người và tài sản.
Ra khỏi khu vực thiên tai.
Vận động các hộ bị ảnh hưởng đến nơi ở mới.
Còn đối với các tuyến đường bị sạt lở.
Sở Giao thông Vận tải đã chỉ đạo.
Các đơn vị tổ chức dọn đất sụt sát.
Trên các tuyến giao thông.
Đảm bảo giao thông thông suốt.
Kể cả phải thi công ngay trong đêm.
Theo dự báo thì hiện nay mưa có thể vẫn tiếp tục kéo dài.
Trong vài ngày nữa.
Các tuyến đường sẽ tiếp tục xảy ra sạt lở.
Ta luy dương, ta luy âm và sói lở mặt đường.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Có nguy cơ xảy ra lũ sạt lở đất.
Do vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn.
Các cấp vẫn ứng trực 24 trên 24 giờ.
Để xử lý khi có sự cố xảy ra.
Vào chiều ngày hôm nay.
Cơn mưa to kéo dài hơn 1 giờ đồng hồ.
Khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Quận Bình Tân, Tân Phú, tp hcm.
Ngập trong biển nước.
vào khoảng mười năm giờ
Tại thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện mưa lớn.
Trong đó mưa nặng hạt nhất là khu vực phía Tây.
Của thành phố như là quận 6, Bình Tân.
Tân Phú, Bình Chánh.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ.
Hàng loạt tuyến đường bị ngập sâu trong nước.
Ngập nặng nhất là tuyến đường Phan Anh.
giáp quận Bình Tân và Tân Phú.
Nước ngập hơn nửa bánh xe, kéo dài cả cây số.
Cả trăm phương tiện lưu thông qua đây bị chết máy.
Và nhiều người đi xe máy phải dắt bộ.
Nước ngập sâu đã khiến việc đi lại của người dân gặp khó khăn.
Hàng quán hai bên đường phải đóng cửa.
Và đến 17 giờ cùng ngày tiếp tục.
Những cơn mưa nhỏ xuất hiện.
Khiến cho phụ huynh học sinh đưa đón con gặp nhiều khó khăn.
Tiếp tục phiên họp thứ 46 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Vào chiều ngày hôm nay.
Thảo luận xung quanh dự thảo luật thỏa thuận quốc tế.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Chính là quy định chỉ cấp huyện xã khu vực biên giới.
Được phép ký thỏa thuận quốc tế.
Tại phiên thảo luận.
Nhiều ý kiến đồng tình với quy định như trong dự thảo luật.
Chỉ áp dụng ký kết thỏa thuận quốc tế.
Với Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Và Ủy ban nhân dân cấp xã khu vực biên giới.
Ở một góc độ khác.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Thực tế thời gian qua.
Nhiều địa phương trong cả nước không thuộc khu vực biên giới.
Vẫn thực hiện các thỏa thuận quốc tế.
Và mang lại nhiều hiệu quả.
Trong việc tăng cường quan hệ hữu nghị hợp tác.
Giao lưu, trao đổi văn hóa, phát triển kinh tế địa phương.
Vì thế không nên quy định giới hạn.
Ủy ban nhân dân cấp huyện.
hay cấp xã, khu vực biên giới.
Như trong dự thảo luật.
Các ý kiến cũng đề nghị.
Ban soạn thảo cần có đánh giá cụ thể hơn.
Tiếp tục hoàn thiện dự thảo luật.
Bổ sung các quy định thống nhất ở các cấp.
Với quy trình, thủ tục rõ ràng.
Tiếp tục thực hiện công tác kiểm tra, giám sát.
Phục vụ Đại hội Đảng các cấp.
Đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Được Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết công tác kiểm tra giám sát.
Thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm.
Hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Tại Hà Nội.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Minh Quang.
Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
6 tháng đầu năm.
Công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Tiếp tục giành được những kết quả quan trọng toàn diện.
Qua đó góp phần bước đầu ngăn chặn.
Đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Và đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị.
Củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và chiến sĩ.
Yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an nói chung.
Với cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp.
Trong công an nhân dân nói riêng ngày càng nặng nề.
Nhấn mạnh trong công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Phải giữ vững nguyên tắc đảm bảo chủ trương.
Đúng pháp luật và hiệu quả hiệu lực.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp.
Khẩn trương rà soát những tồn tại hạn chế.
Trong đó xác định rõ trách nhiệm đến đâu để kịp thời khắc phục.
Ra soát, đánh giá kết quả thực hiện các văn bản kết luận kiểm tra giám sát.
Đảm bảo đúng tiến độ chương trình đề ra.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng trước mắt là thực hiện công tác thẩm định nhân sự.
Chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Đảm bảo khách quan, đầy đủ.
Bên cạnh đó, tập trung kiện toàn cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp.
Có kế hoạch đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Chủ động tổng kết đánh giá công tác kiểm tra giám sát.
thi hành kỷ luật đảng trong nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
kịp thời rút kinh nghiệm và xây dựng chương trình công tác nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Chủ trì lễ công bố quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Chuẩn y đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung.
Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa.
Giữ chức Ủy viên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Thực hiện quyết định của Ban Bí thư.
Và quyết nghị của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Phân công đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung.
Làm Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban.
Về thúc đẩy công tác quyết toán các dự án hoàn thành.
Và giải ngân vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Của công an các đơn vị địa phương khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo tình hình.
Kết quả thực hiện công tác quyết toán các dự án đầu tư hoàn thành.
Giải pháp đẩy nhanh tiến độ giải ngân.
Thanh quyết toán các nguồn vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Tại công an các đơn vị địa phương khu vực phía Bắc.
Theo đó, công tác quyết toán dự án đầu tư xây dựng hoàn thành.
Về cơ bản đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Nhiều đơn vị chủ động thực hiện công tác quyết toán.
Ngay sau khi dự án công trình hoàn thành.
Bàn giao đưa vào sử dụng.
Góp phần nâng cao hiệu quả sử dụng vốn đầu tư.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Cần phối hợp với các cơ quan tham mưu của bộ.
Khẩn trương hoàn thiện các thủ tục đầu tư.
Thúc đẩy công tác quyết toán các dự án đã hoàn thành.
Và giải ngân vốn đầu tư công.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu.
Cục Kế hoạch và Tài chính Bộ Công an.
Ra soát lại tiến độ giải ngân các dự án tồn tại.
Và báo cáo lãnh đạo bộ để có hướng khắc phục.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của tập thể.
Người đứng đầu đối với các dự án.
Không hoàn thành kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh.
Cần rà soát lại và lên kế hoạch.
Tập huấn cho đội ngũ trực tiếp làm việc.
Tại các dự án đầu tư công của công an các đơn vị địa phương.
Bên cạnh đó sẽ tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Đẩy nhanh tiến độ thi công các dự án đang triển khai.
Đảm bảo tiến độ, chất lượng yêu cầu, đạt hiệu quả cao.
Chiều nay trong chuyến công tác.
Tại các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an thành phố Cần Thơ.
Trong 6 tháng đầu năm.
Công an Cần Thơ đã chủ động làm tốt công tác nắm tình hình.
Quản lý chặt địa bàn, đối tượng.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Cùng với cả nước và thành phố.
Cần Thơ, lực lượng công an thành phố.
Đã thể hiện vai trò nổi bật, quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ động phát hiện, xử lý nhiều trường hợp.
Lợi dụng mạng xã hội đăng tin sai sự thật.
Gây hoang mang dư luận về tình hình COVID-19.
Phát hiện, xử lý kịp các nhóm tội phạm.
Liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Triệt phá nhiều đường dây vận chuyển mua bán ma túy.
Với số lượng lớn.
Làm tốt đợt vận động toàn dân.
Thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đẩy mạnh tiến độ thực hiện dự án.
Thu thập cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phát biểu tại hội nghị.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định.
Những kết quả đạt được của Công an Cần Thơ.
Đã góp phần ổn định, đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Thứ trưởng lưu ý.
Thời gian tới, Công an thành phố Cần Thơ.
Cần dự báo, nắm chặt tình hình.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Xử lý nhanh, kịp thời.
Các tình huống về an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng không gian mạng.
Để xuyên tạc, nói xấu Đảng, nhà nước.
Triển khai các giải pháp.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Gương người tốt việc tốt.
Nâng cao hình ảnh của người công an.
Trong lòng nhân dân.
Công tác ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Cần tiếp tục đổi mới về tư duy và hành động.
Từ phục vụ kỹ thuật.
Sang chủ động đảm bảo sẵn sàng nhân lực.
Đón nhận công nghệ, trang bị hạ tầng công nghệ thông tin.
Phục vụ tốt yêu cầu công tác.
Và chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Của Cục Công nghệ Thông tin.
Tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thời gian qua.
Công tác ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Trong Công an Nhân dân.
Đã có sự chuyển biến tích cực.
Bám sát yêu cầu nhiệm vụ thường xuyên.
Cũng như đột xuất kịp thời.
Phục vụ công tác của các lực lượng.
Tập trung tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Hiện đại hóa hạ tầng kỹ thuật.
Quản lý, kiểm tra và hướng dẫn công an.
Các đơn vị địa phương.
Triển khai các cơ sở dữ liệu.
Tăng cường các giải pháp kỹ thuật.
Đảm bảo an ninh, an toàn thông tin.
Đặc biệt, 6 tháng đầu năm 2000.
Cục Công nghệ Thông tin Bộ Công an.
Phối hợp chặt chẽ cùng các đơn vị chức năng.
Tích cực triển khai dự án.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đảm bảo đúng tiến độ, yêu cầu đặt ra.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Ghi nhận những kết quả trong công tác.
Sáu tháng đầu năm của đơn vị.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới cũng nhấn mạnh.
Cần xác định rõ vai trò, vị trí.
Của công tác ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin.
Trong các hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Cục Công nghệ Thông tin.
Tiếp tục tập trung nguồn lực.
Chủ động hỗ trợ tối đa cho các đơn vị chức năng.
Triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, chỉ đạo đẩy nhanh.
Tiến độ các đề án, dự án.
Đã và đang thực hiện.
Đặc biệt, khẩn trương tham mưu và triển khai hiệu quả.
Kế hoạch của Bộ Công an.
Trong 6 tháng cuối năm.
Trong đó có nhiệm vụ tăng cường ứng dụng.
Phát triển công nghệ thông tin.
Và đảm bảo an ninh, an toàn thông tin.
Phục vụ công tác công an trong tình hình mới.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới.
Cũng yêu cầu kiện toàn về tổ chức, nguồn lực.
Để triển khai hiện đại hóa.
Cơ sở hạ tầng, hạ tầng kỹ thuật.
Nâng cao năng lực trung tâm thông tin chỉ huy.
Trung tâm dữ liệu nghiệp vụ.
Từng bước nâng cao hơn nữa.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế.
Trong lĩnh vực ứng dụng, phát triển công nghệ.
Đáp ứng hiệu quả yêu cầu công tác.
Chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức.
Lễ đón nhận huân chương chiến công hạng nhì.
Và gặp mặt nhân kỷ niệm 10 năm.
Ngày thành lập Tiểu đoàn Cảnh sát bảo vệ hàng đặc biệt, ngày 6 tháng 5 năm 2010, ngày 6 tháng 5 2020.

Theo quyết định của Bộ trưởng.
Bộ Công an.
Đến nay, tiểu đoàn cảnh sát bảo vệ hàng đặc biệt.
Đã trực tiếp tổ chức lực lượng bảo vệ.
Tuyệt đối an toàn hàng nghìn chuyến hàng đặc biệt.
Của Chính phủ, của Bộ Công an.
Và thực hiện tốt các nhiệm vụ đột xuất khác.
Khi được lãnh đạo Bộ Tư lệnh giao.
Góp phần quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh.
An toàn hoạt động lưu thông tiền tệ.
Thông suốt của ngân hàng nhà nước.
Bảo đảm an ninh tiền tệ của quốc gia.
Ổn định kinh tế vĩ mô.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, xã hội của đất nước.
Phát huy những kết quả đã đạt được trong 10 năm qua.
Thời gian tới, tiểu đoàn cảnh sát bảo vệ hàng đặc biệt.
Sẽ tiếp tục không ngừng đổi mới nội dung.
Phương pháp huấn luyện.
Cả về kỹ chiến thuật tác chiến.
Xử lý tình huống và nâng cao sức khỏe, thể lực.
Thường xuyên luyện tập và diễn tập.
Các phương án bảo vệ vận chuyển hàng đặc biệt.
Bảo vệ giao liên, nắm chắc tình hình địa bàn.
Các tuyến có chuyến hàng đặc biệt.
Của chính phủ đi qua.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Nắm tình hình, đảm bảo chủ động trong mọi tình huống.
Nhân dịp này, Tiểu đoàn Cảnh sát bảo vệ hàng đặc biệt.
Vinh dự được Chủ tịch nước.
Tặng thưởng huân chương chiến công hạng nhì.
Nhiều tập thể cá nhân được nhận bằng khen.
Của Bộ Công an.